Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, hiện nay thời tiết nắng nóng đã bao phủ khắp cả ba miền.
Bắc Bộ vào ngày hôm nay mức nhiệt trên 35 độ C.
Mai Châu, Hòa Bình là tâm nóng của Bắc Bộ còn đạt ngưỡng 38 độ C.
Miền Trung từ Thanh Hóa đến Phú Yên từ 35 đến 38 độ.
Có nơi còn trên 39 độ.
Nam Bộ cũng tương đồng mức nhiệt này.
Và đến hết tuần sau thì nắng nóng phía Nam mới có dự báo giảm dần ạ.
Vâng, trong thời tiết mùa hè thì có một điểm tích cực đó là chúng ta dễ dàng thức dậy vào buổi sớm.
Tuy nhiên với những công việc mà thường xuyên phải ở ngoài trời thì không dễ chịu một chút nào phải không chị Liên?
Có lẽ là để có thể vượt qua cái nắng nóng oi bức của mùa hè năm nay mà dự báo nhiệt độ sẽ tăng rất cao.
Thì khi ra đường thì chúng ta ngoài việc che chắn thật kỹ càng này.
Thì cái việc bổ sung nước cho cơ thể là vô cùng cần thiết ạ.
Quý vị hãy lựa chọn các loại nước có nhiều thành phần khoáng chất để bổ sung cho cơ thể.
Cũng rất hiệu quả cho việc nâng cao sức khỏe giữa những ngày hè này.